Tại xã Phước Chiến, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận.
Đã tổ chức lễ đón nhận bằng chứng nhận lễ bỏ mả của người Rackline.
Được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Sự kiện này tạo lợi thế rất lớn để tỉnh Ninh Thuận phát triển du lịch tâm linh tại địa phương.
Lễ bỏ mả có ý nghĩa quan trọng trong đời sống tinh thần của đồng bào Rackline ở Ninh Thuận.
Đây không chỉ đơn thuần là nghi lễ mà còn chứa nhiều loại hình nghệ thuật độc đáo khác.
Như kiến trúc, điêu khắc, hội họa, âm nhạc, múa, nghệ thuật trình diễn.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đề nghị các cấp, các ngành.
Tiếp tục có những việc làm thiết thực để tôn vinh, gìn giữ và phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp của lễ bỏ mả.
Cũng như văn hóa Raglai, tạo điều kiện cho các nghệ nhân có cơ hội được thể hiện tài năng.
Cũng như truyền dạy cho các thế hệ mai sau.
Việc lễ bỏ mả được đưa vào danh mục là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia là vinh dự rất lớn.
Đối với cộng đồng các dân tộc tỉnh Ninh Thuận nói chung và đồng bào Raglai nói riêng.